Liên quan đến công tác khắc phục hậu quả bão lũ, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn, yêu cầu các lực lượng chủ lực như công an, bộ đội, quân khu 4, quân khu 5.
Phối hợp chặt chẽ với các tỉnh thành phố, tập trung khắc phục hậu quả thiên tai.
Đặc biệt là công tác tìm kiếm người mất tích, cứu chữa người bị thương.
Động viên thăm hỏi những gia đình có người mất trong đợt thiên tai vừa qua.
Các lực lượng chủ lực phối hợp chặt chẽ với các tỉnh, thành phố tập trung tìm kiếm 57 người mất tích ở Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và trên biển. Việc tìm kiếm cứu hộ cứu nạn phải thực hiện theo phương châm bảo đảm an toàn tuyệt đối cho lực lượng cứu hộ cứu nạn. Tại khu vực nhà máy thủy điện Rào Trăng 3, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế và các huyện Nam Trà My, Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam, hiện có 1.208 cán bộ, chiến sĩ đang thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân bị mất tích do sạt lở đất.
Vụ sạt lở đất tại khu vực nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tính đến thời điểm hiện tại, lực lượng cứu hộ đã phát hiện 5 thi thể nạn nhân.
Thi thể của 12 công nhân còn lại vẫn chưa tìm thấy.
Đối với các vụ sạt lở đất trên địa bàn tỉnh Quảng Nam, đến nay vẫn còn 22 người mất tích do sạt lở đất.
Trong khi đó, hai vụ chìm tàu trên biển vẫn còn 23 người đang mất tích.